Vào việc thực hành một cái nghi lễ nào đó thì cũng có thể xem đấy là một cộng đồng. Vậy thì đối với những cộng đồng mà đang nắm giữ những di sản vật thể thì sao? Di sản vật thể.
Cũng nằm trong cái xu thế đó.
Tức là có thể là cộng đồng thực.
Tức là những cái người mà.
Ở trong một cái địa dư nhất định thực hành.
Các nghi lễ thờ phụng rồi chăm sóc.
Rồi bảo quản vân vân liên quan đến.
Cái di sản văn hóa vật thể đó.
Nhưng cũng có thể là những cái người.
Họ không nhất thiết phải ở cái địa dư đó.
Nhưng họ có ý thức rằng là.
Họ thờ cúng cái địa điểm đó.
Họ có liên quan đến địa điểm đó và họ coi mình.
Là một thành viên trong tín ngưỡng đó.
Hoặc là thực hành đó thì cũng có thể xem.
Là một cái cộng đồng.
Chính vì lý do đó nên là.
Cái nghĩa cộng đồng nó tương đối là phức tạp.
Và đôi khi có thể là mơ hồ.
Ở phương Tây thì họ có.
Một cái thuật ngữ rất là quan trọng liên quan đến.
Cái câu chuyện cộng đồng, ngoài cái câu chuyện mà chúng ta đang.
Bản ấy, thì họ nói về một cái thuật ngữ.
Là các bên liên quan. Tức đối với.
Bất kỳ một cái di sản văn hóa nào.
Có những cái người có.
Các mức độ liên quan trực tiếp và gián tiếp.
Khác nhau. Thì tất cả những cái.
Người có liên quan trực tiếp và gián tiếp.
Ảnh hưởng sâu lẫn ảnh hưởng không sâu.
Đối với lại một cái di sản.
Thì đều được coi là cộng đồng. Và.
Trong bất kỳ một cái quá trình quản lý.
Hoặc là vận hành một cái di sản nào đó là chúng ta.
Phải tính toán đến lợi ích của tất cả các bên liên quan.
Thì cái câu chuyện các bên liên quan.
Và cộng đồng này thì nó có một cái mối quan hệ nhất định.
Và chúng ta phải xem xét những câu chuyện đó.
Khi chúng ta tiến hành quản lý di sản.
Tôi xin trở lại phóng sự trên.
Mà các vị vừa xem đó là một ví dụ.
Nhỏ về cái hiện trạng nguyên nhân.
Sự mai một của di sản văn hóa phi vật thể.
Mà chúng tôi có đưa ra cái hình ảnh.
Ở Tây Nguyên ấy ạ. Trong khi đó.
Chúng ta có rất nhiều những di sản khác.
Hiện trạng khác và những nguyên nhân.
Khác của các tộc người khác đang đứng trước.
Cái nguy cơ như vậy thì ý kiến của các vị.
Như thế nào? Đối với mỗi một cái di sản.
Của một cái tộc người nào đó thì.
Nó đều gắn liền với lịch sử phát triển của tộc người.
Nó đều gắn liền với những cái.
Sinh hoạt văn hóa kinh tế.
Chính trị, xã hội của cái tộc người đó.
Thế thì cái sự mai một của cái tộc người đó.
Hay là của một cái di sản.
Của tộc người đó thì nó phụ thuộc vào rất nhiều.
Các cái yếu tố. Có thể một.
Trong những cái yếu tố mà có thể đơn cử ra là.
Cái quá trình khi mà chúng ta.
Phát triển cái nền kinh tế thị trường.
Và cái nền kinh tế thị trường nó tác động.
Đến rất nhiều những cái cộng đồng khác nhau.
Không chỉ những cái tộc người Việt và cả những tộc người.
Dân tộc thiểu số. Khi mà cái yếu tố.
Kinh tế nó nổi lên là hàng đầu ấy.
Thì nhiều cái di sản văn hóa đã.
Đã bị lãng quên.
Thậm chí đã bị mai một bởi vì nó không.
Phù hợp với cái nhịp sống của xã hội đương đại.
Thế rồi còn một cái nguyên nhân nữa.
Tức là khi nó mất đi cái môi trường.
Sống của chính cái di sản đó.
Tôi lấy ví dụ như là có những cái tộc người Hơ Mông.
Hoặc người Dao họ có những cái.
Sinh hoạt văn hóa tâm linh.
Rất quan trọng đối với tộc người của họ.
Ở cái khu vực rừng thiêng, rừng đầu nguồn.
Thế nhưng mà khi mà cái rừng thiêng, rừng đầu nguồn đó mất đi.
Dẫn đến là cái di sản đó.
Nó mất đi cái môi trường cộng sinh của nó.
Để nó phát triển thì cái di sản đó.
Cũng dần như là bị lãng quên. Còn một cái.
Yếu tố nữa, bản thân cái ý thức.
Tự giác tộc người của các cái tộc người.
Thiểu số khi họ cảm thấy.
Họ bị thấy rằng là cái văn hóa.
Của mình dường như là thấp kém hơn.
Cái văn hóa của tộc người chủ thể.
Thì họ cũng mặc cảm với cái di sản.
Văn hóa của mình và họ cũng có.
Những cái chối bỏ. Thì đấy cũng là những cái nguyên nhân.
Dẫn đến là rất nhiều những cái di sản.
Mà đã và đang mai một.
Và biến đổi đi trong cái môi trường xã hội hiện đại.
Tôi rất là tán thành với ý kiến của.
Tiến sĩ Mai về câu chuyện là.
Có rất nhiều những nguyên nhân khiến cho các cái.
Di sản văn hóa phi vật thể của chúng ta biến mất và.
Nó bị biến tướng cả theo.
Chiều kích về thời gian cả.
Theo chiều kích về không gian cả.
Việc chung sống giữa các tộc người.
Cả việc tác động của đời sống.
Kinh tế hay là kể cả.
Ý thức hay nhận thức của chính cái cộng đồng đó nữa.
cái điều quan trọng ở đây là khi mà chúng ta đã nhận biết
Được câu chuyện này, chúng ta sẽ có những biện pháp nó bảo vệ.
Và phát huy giá trị di sản.
Văn hóa phi vật thể nó tốt hơn. Cho đến nay.
Bản thân tôi thì tôi vẫn không thích.
Với cái khái niệm chúng ta dùng là di sản.
Mà tôi thích dùng một cái khái niệm.
Khác, đó là cái khái niệm sản nghiệp.
Bởi vì khi chúng ta dùng cái khái niệm di sản.
Ta hiểu một cách đơn thuần cũng như những người dân.
Người ta hiểu một cách đơn thuần rằng là đó là.
Những cái tài sản do người xưa để lại. Thế nhưng.
Nếu khi ta tiếp cận di sản nó giống như một cái sản.
Nghiệp văn hóa mà nó gọi là sản.
Nghiệp văn hóa tức là nó là.
Những cái cơ nghiệp và cái cơ nghiệp đó.
Hoàn toàn có tác dụng để phát triển.
Trong cái cuộc sống xã hội ngày nay.
Và phát triển cái kinh tế cho những cái chủ thể.
Nắm giữ cái sản nghiệp đó ngày hôm nay.
Thế thì khi bắt đầu từ cái cách tiếp cận khác nhau.
Như thế nó đã gieo vào trong cái ý thức.
Của cái người chủ sở hữu cái sản nghiệp đó.
Rằng mình phải gìn giữ cái sản nghiệp đó.
Như thế nào để nó phục vụ lại.
Quay trở lại phục vụ cho chính cái đời sống.
Sinh kế, đời sống văn hóa xã hội của mình.
Hôm nay. Từ cái nguyên nhân đó nó dẫn đến.
Cái sự chối bỏ của các cái tộc người.
Thiểu số cũng như một cái cộng đồng nhất định nào đó.
Đối với cái sản nghiệp của họ. Họ chỉ.
Chối bỏ nó khi bản thân.
Cái sản nghiệp đó.
Nó thuộc ngoài cái quyền sở hữu của họ.
Và họ không được hưởng lợi từ cái.
Sản nghiệp đó. Nhưng ngày nay họ bị đặt ra.
Ngoài lề cái sản nghiệp đó, họ không được.
Thừa hưởng lại những cái lợi ích.
Về mặt kinh tế, về mặt văn hóa.
Cũng như về mặt chính trị xã hội.
Đối với cái bản thân họ.
Thì đương nhiên là họ sẽ cảm thấy rằng là.
Đó là di sản của nhà nước.
Hay là đó là di sản của địa phương?
Hay là di sản của một tỉnh nào đó.
Vì thế họ đứng bên ngoài cái việc.
Mà bảo tồn hay là lưu giữ.
Hay là phát triển nó. Thì đó chính là.
Cái câu chuyện mà chúng ta cần phải lưu ý.
Những thước phim này thuộc hợp phần.
Di sản cộng đồng nằm trong dự án.
Di sản kết nối, một dự án di sản.
Văn hóa hướng đến sự phát triển đồng đều.
Nhằm giúp các cộng đồng khác nhau.
Đóng góp và hưởng lợi từ sự.
Bảo tồn và phát huy các di sản.
Văn hóa phi vật thể.
Khi thiết kế cái dự án.
Di sản kết nối thì chúng tôi mong muốn.
Rằng chúng tôi có thể giúp.
Người dân nâng cao nhận thức về cái di sản.
Văn hóa mà họ đang nắm giữ, đồng thời tạo ra.
Những cái cơ hội để họ có thể phát huy cái di sản này.
Trong cộng đồng, trong cuộc sống hàng ngày của họ.
Dự án do Hội đồng Anh.
Cùng Vikas, Viện Văn hóa.
Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam phối hợp.
Thực hiện trong khoảng thời gian 3 năm.
Từ năm 2017 đến hai nghìn mười tám.

Gia Lai, Con Tum, Ninh Thuận và.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Một trong những khó khăn chính của dự án.
Đấy là cái nhận thức của người dân và người dân.
Cũng chưa quen làm du lịch bao giờ.
Khó khăn là việc mình sưu tập rồi.
Mình chắt lọc lại bởi vì văn hóa Tây Nguyên.
Là một cái việc rất là khổng lồ.
Các hoạt động của hợp phần.
Di sản cộng đồng tập trung vào.
Các nỗ lực bảo tồn và phát huy.
Di sản văn hóa tại các cộng đồng.
Địa phương với mục đích cải thiện.
Sinh kế cho các cộng đồng yếu thế.
Chuyện là khi mà.
Chúng tôi tiến hành cái hạng mục là.
Xây dựng cái nhà truyền thống cộng đồng Mơ Ra.
Lúc đầu thì là đây là một ý tưởng.
Chúng tôi là quan niệm là khó.
Tuy nhiên, khi mà trải qua các cái khâu.
Mà chúng tôi tập huấn với họ.
Nhận diện các cái di sản văn hóa.
Và xác định được cái câu chuyện về.
Biến cái nhà truyền thống đấy.
Trở thành một cái phòng bảo tàng.
Và một cái nơi để giáo dục.
Cho những thế hệ trẻ trong làng.
Thì khi mà nhận thức được chuyện đấy thì.
Những cái người dân trong làng họ rất tham gia rất là nhiệt tình.
Thì bắt đầu họ trực tiếp là mang.
Các cái di sản, mang các cái.
Vật dụng hàng ngày, những cái.
Cồng chiêng vỡ hoặc là những cái bộ ché.
Hoặc là những cái dụng cụ.
Mang tính chất là đưa bảo tàng thì chính cộng đồng.
Sẽ là người tự giác.
Thời gian vừa rồi thì Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.

Nhằm mục đích là bảo tồn những di sản văn hóa.
Mà một trong những dự án như vậy.
Là bên bên viện đã phối hợp.
Với cả Hội đồng Anh.
Có những cái dự án về.
Cộng đồng di sản kết nối.
Ông nói gì về những cái dự án như thế này?
Đấy là cách mà Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Rất là quan tâm dưới sự chỉ đạo.
của bộ văn hóa thể tạo và du lịch
Chúng tôi muốn là các cộng đồng.
Người ta phải sống được bằng di sản của mình.
Nếu họ sống được bằng di sản của mình.
Thì họ mới nuôi dưỡng cái di sản đấy được.
Chính vì thế nên là cái tên dự án là.
Di sản kết nối, ở đây là kết nối gì?
Kết nối quá khứ, hiện tại và tương lai.
Tức là người ta có thể sử dụng.
Những cái tài sản của quá khứ.
Cho những mục đích của hiện tại.
Và hướng đến tương lai thì nó mới bền vững mà.
Bên cạnh câu chuyện là tự hào với di sản của họ.
Thì họ phải sống bằng cái di sản của họ.
Và cái việc.
Mà sử dụng di sản đó.
Mà sống được ấy thì nó có nhiều cách khác nhau.
Ví dụ như là chúng ta có thể.
Dựa trên các cái di sản này họ làm du lịch.
Họ có thể tạo ra những cái.
Sản phẩm nghệ thuật.
Từ di sản để tạo ra những cái.
Sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Nó vô cùng độc đáo. Từ cái sự độc đáo của địa phương.
Đấy nó không có cạnh tranh, nó tạo những cái giá trị.
Gia tăng khác. Chỉ có như thế.
Thì cái việc bảo vệ và phát huy di sản.
Nó mới thực sự bền vững được.
Tôi thấy dự án này mang tính nhân văn rất cao.
Thứ nhất là họ.
Thúc đẩy cái tình yêu của cộng đồng.
Đối với di sản của họ, họ thúc đẩy.
Cái sự bảo tồn của cộng đồng.
Đối với di sản của họ và một cái.
Việc nữa là nó giúp cho.
Những cộng đồng ở đấy có cái.
Kế sinh nhai, nghĩa là.
Cộng đồng hưởng lợi từ chính cái di sản đấy.
Tôi thấy dự án đã chọn bốn.
Địa danh để mà.
Khảo sát cũng như là thực hành, ví dụ như là.
Thành phố Hồ Chí Minh, Ninh Thuận, Gia Lai và Kon Tum.
Vậy thì qua cái dự án như thế này thì ông thấy.
Cộng đồng những người mà nắm giữ.
Di sản thì họ có những cái ứng xử như thế nào?
Với di sản của mình. Tín hiệu tốt nhất.
Mà tôi thấy qua cái dự án này là.
Cộng đồng người ta hiểu rõ hơn về di sản của mình.
Tại vì như tôi đã nói, không phải.
Lúc nào cộng đồng cũng hiểu về di sản của mình đâu.
Thế thì cái quan trọng nhất.
Mà cái dự án đạt được ấy là tăng cường.
Cái nhận thức của cộng đồng về cái di sản của mình.
Từ cái nhận thức đúng về cái di sản.
Đó họ biết cách.
Là sử dụng di sản cho những cái mục đích.
Hiện thời và cho cả những mục đích.
Trong tương lai. Khi họ hiểu về di sản của họ.
Họ biết rằng di sản nó đáng quý như thế nào.
Cần phải bảo tồn và giữ gìn như thế nào.
Cách nào để bảo tồn và giữ gìn nó tốt nhất?
Mà nó phù hợp nhất đối với mình.
Và cái đó được trao đổi trong cộng đồng.
Tạo ra sự đồng thuận ở trong cộng đồng.
Với những câu chuyện đó thì di sản sẽ được bền vững.
Và một cái.
Mà tôi rất là xúc động khi.
Tham dự những cái cuộc tọa đàm và hội thảo.
Liên quan đến cái này ấy, là.
Khi mà người ta nhận ra là người ta hiểu.
Hơn về cộng đồng của họ.
Thì họ quay lại, họ lại yêu thêm.
Cái di sản của mình.
Và từ yêu thêm đó họ lại.
Mong muốn tìm hiểu tiếp.
Về di sản của mình, từ hiểu đến yêu.
Rồi từ yêu đến hiểu nó bắt đầu.
Một cái chu trình rất tốt cho.
Việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản.
Văn hóa di sản có hai hình thức mà qua đó.
Vai trò của cộng đồng có thể được nêu ra.
Đó là thông qua các hệ thống.
Bảo tàng và bảo vệ di sản.
Ngay tại cộng đồng của mình. Đây phải chăng?
Chính là hai hình thức hữu hiệu cho.
Cái việc bảo tồn di sản văn hóa phi vật thể.
Tôi hoàn toàn đồng ý với ý kiến của biên tập viên.
Hiện nay cho cái việc bảo tồn di sản.
Văn hóa dù là vật thể hay phi vật thể.
Thì trên thế giới cũng như ở Việt Nam cũng đang phổ biến.
Hai cái hình thức, đó là hình thức.
Là một cái dạng bảo tồn đóng và.
Bảo tồn mở, bảo tồn đóng tức là.
Chúng ta dùng cái hệ thống thiết chế.
Ví dụ như là thư viện.
Rồi bảo tồn rồi bảo tàng.
Các cái hoạt động bảo tàng để mà.
Chúng ta bảo tồn các cái di sản văn hóa.
Nhưng có một cái dạng bảo tồn nữa.
Mà nó cũng thể hiện được cái tính.
Ưu thế của nó và nó mang lại.
Nhiều cái thành công hơn đó là.
Cái bảo tồn theo kiểu phương thức mở.
Tức là bảo tồn tại cộng đồng. Thế thì khi bảo tồn.
Tại cộng đồng nó không đơn thuần là anh chỉ.
Bảo tồn cái nghi lễ đó hay.
Cái di sản văn hóa vật thể đó.
Mà ta phải bảo tồn toàn bộ cái môi sinh.
Mà cộng đồng đó đang sinh sống.
Và bảo tồn cả cái cộng đồng tộc người.
Đó đang sinh sống. Khi mà chúng ta.
Tiếp cận với cái khía cạnh.
Di sản đó bằng một cái.
Khái niệm mà đã có lần.
Chúng ta tranh luận và trao đổi như là.
Coi nó như là một cái dạng hủ tục chẳng hạn.
Thì lập tức là cái người dân người ta.
Khi mà người ta ở một cái vị thế yếu thế.
Thì người ta thấy rằng là bị coi.
Cái nghi lễ đó của người ta là hủ tục.
Thì lập tức dần dần người ta cũng phải tìm cách nào đó.
Để người ta giảm đi hoặc người ta không.
Nhiệt thành bảo vệ nữa, hoặc là người ta.
Cũng phải cho nó ẩn đi, thậm chí đến lúc.
Mà các cái nghệ nhân mất đi thì nó cũng mất theo.
Thế nhưng nếu chúng ta nhìn vào đó.
Như là một cái di sản, một cái sản nghiệp.
Văn hóa. Ở đây chúng ta phải bàn với nhau một điều.
Rằng là sản nghiệp văn hóa không chỉ là những cái.
Di sản văn hóa mà chúng ta nhìn thấy mà nó còn là.
Hệ giá trị hoặc còn là những cái.
Ẩn số mà được thể hiện.
Trong những cái thực hành nghi lễ đó.
Mà cho đến hiện nay chúng ta chưa thể nào tìm ra.
Được cái giá trị cũng như cái công năng của nó.
Thì điều đó không có nghĩa là nó không có giá trị.
Tôi thì tôi có một cái quan điểm như thế này.
Những gì còn tồn tại được đến ngày hôm nay.
Đương nhiên nó phải thể hiện cái tính hữu ích.
Nhất định của nó đối với cộng đồng.
Và dù ở cái thiết chế nào đi nữa.
Thì nó vẫn sẽ tồn tại ở hình thức này.
Hay ở hình thức kia, nó chỉ mất đi khi.
Chính cái nghệ nhân của nó không còn coi trọng.
Nó nữa và chối bỏ nó.
Thì cái việc mà chối bỏ nó liên quan đến rất nhiều.
Thứ mà như chúng ta đã thấy khi mà.
Chúng ta bứt họ ra khỏi cái môi sinh.
Mà họ đang sống, họ liên quan đến đi rừng.
Liên quan đến ăn rừng, liên quan đến các cái.
Kỹ năng của họ liên quan đến các cái nghi lễ.
Liên quan đến rừng của họ. Nhưng mà khi chúng ta.
Đưa họ về một cái môi sinh hoàn toàn mới.
Giống như một cái làng Việt ở một cái vùng đất bằng phẳng.
Thế xong cho các cái nhà san sát san sát.
Bên nhau, thế thì lấy đâu môi trường?
Để mà họ thể hiện cái di sản của mình.
Mà muốn bảo tồn được cái di sản.
Sống ở cộng đồng thì ta phải hết sức.
Lưu ý đến cái môi trường mà cái.
Di sản đó đang được bảo tồn.
Và đang được thể hiện ở trong đời sống.
Cộng đồng và chúng ta phải bảo lưu cả.
Cái cộng đồng đó nữa. Về quan điểm bảo tồn ấy, thì nó có.
Hai loại bảo tồn như tiến sĩ Mai.
Cũng đã nói nó là.
Bảo tồn tĩnh và bảo tồn động.
Bảo tồn tĩnh ấy.
Và bảo tồn động.
Tuy có khác nhau nhưng mà mỗi loại.
Có cái điểm hay và điểm dở riêng.
Chứ không có nghĩa rằng là.
Cứ bảo tồn động là tốt và bảo tồn.
Tĩnh là không tốt hoặc ngược lại.
Đối với các hiện vật bảo tàng ấy, thì cái.
Bản thân cái hiện vật ấy, nhiều khi nó không quan trọng lắm.
Cái câu chuyện nằm đằng sau.
Cái hiện vật đấy thì mới là câu chuyện quan trọng.
Nó làm ra sự hấp dẫn của cái hiện vật.
Nó làm ra sự giá trị.
Của cái bảo tàng. Câu chuyện này.
Nó sẽ trở nên sinh động và hấp dẫn hơn.
Khi nó tồn tại trong các cộng đồng.
Các cộng đồng là nơi.
Hình thành nên các di sản.
Nuôi dưỡng các di sản, bảo vệ các di sản.
Việc bảo tồn ấy ở trong các cộng đồng ấy.
Thì cái tính sống động.
Nó sẽ được thể hiện rõ hơn và.
Rõ ràng là người xem.
Người đến tham quan ấy, người ta sẽ thấy được.
Những cái giá trị của.
Các cái di sản đó.
Một cách toàn vẹn hơn các cái hiện tượng văn hóa.
Nó bao giờ cũng là một những cái hiện tượng.
Mang tính tổng thể nguyên hợp.
Tức là nó không chỉ nói về một chuyện nào đó.
Mà nó nói về nhiều chuyện khác.
Nó có thể nó không chỉ nói về chuyện văn hóa.
Nó còn nói về chuyện kinh tế, xã hội.
Rồi thì tâm linh.
Rồi thì các thứ khác nhau.
Liên quan đến hiện tượng văn hóa đó.
Mà chỉ khi nó ở trong môi trường của nó.
Thì nó mới có giá trị, nó mới có ý nghĩa và người ta mới có thể hiểu được.
Tách một cái hiện tượng ra.
Mà để nó nguyên một chỗ thì nó khó.
Có thể tưởng tượng được ra. Chính vì cái lý do đó.
Nên là cái xu thế bảo tàng mới bây giờ.
Là người ta cũng đưa đời sống dân gian.
Vào trong các bảo tàng để cho.
Các cái hiện vật nó có ý nghĩa nhiều hơn.
Nó kể nhiều câu chuyện hơn về những cái hiện vật.
Trong bảo tàng đó. Xu hướng nó là như thế.
Nhưng không có nghĩa rằng là vì.
Cái xu hướng như thế mà cái bảo tồn tĩnh ấy.
Nó bị biến mất vai trò của nó.
Tại vì là trong những trường hợp.
Cụ thể khi mà chúng ta.
Không thể nào có được một cái bối cảnh.
Không thể nào có một cái cộng đồng.
Chất chứa là nuôi dưỡng những cái di sản đó.
Thì hình thức bảo tồn tĩnh vẫn có thể có giá trị.
Tôi hoàn toàn đồng ý hai cái phương án đó.
Nhưng mà cái quan trọng ở đây là ta chọn lựa.
Ta chọn lựa cái di sản nào?
Hoặc là cái sản nghiệp văn hóa nào để bảo tồn tĩnh.
Và cái sản nghiệp văn hóa nào.
Để bảo tồn động. Tuy nhiên thì tôi.
Vẫn có một cái như thế này, chúng ta đã có rất nhiều.
Các cái hệ thống bảo tàng và các cái bảo tàng.
Thì thu hút những cái đối tượng nhất định.
Như anh Sơn vừa nói, mỗi một cái hiện vật.
Nó có cái câu chuyện đằng sau nó.
Thế thì hiện nay chúng ta nếu mà.
Người ta cứ phải đến những cái thành phố lớn.
Thì người ta mới vào được những cái bảo tàng.
Thế nhưng mà không có nghĩa ở tại cộng đồng.
Chúng ta không có nổi được một cái bảo tàng mini.
Tôi thấy cho rằng là không cứ.
Bảo tàng phải đặt ở những thành phố lớn.
Tại các cái vùng cộng đồng chúng ta hoàn toàn.
Có thể có những cái bảo tàng nhỏ.
Để chính cái người dân bản địa ấy.
Cái người mà họ là chủ sở hữu của cái di sản đó.
Họ trở thành những cái thuyết minh viên.
Thì chúng ta giải quyết được hai cái.
Chúng ta vừa bảo tồn được cái di sản của họ.
Vừa thấy được cái giá trị trong cái di sản của họ.
Trong chính cộng đồng. Và cái điều thứ ba nữa.
Là chúng ta vừa tạo ra cái công việc làm.
Cho chính những cái người bản địa.
Và khi ấy thì.
Bản thân họ cũng sẽ tự thấy rằng là.
Hóa ra là di sản mang lại.
Sinh kế, di sản.
Mang lại cái.
Một cái diện mạo mới cho cái đời sống.
Kinh tế xã hội của họ thì cái ý thức.
Về bảo tồn di sản nó sẽ khác ngay. Câu chuyện.
Của chúng ta đã đụng đến một cái vấn đề.
Mà tôi nghĩ là rất hay đấy là các bảo tàng.
Tư nhân. Đây cũng là một cái thành tố.
Để mà bảo tồn.
Những cái di sản văn hóa. Tôi cũng.
Đồng ý với hai vị khách mời ở đây.
Nghĩa là giữa cái bảo tồn tĩnh và động.
Giữa cái bảo tồn mở và đóng nó luôn luôn.
Song hành với nhau là những người nghiên cứu.
Và đi rất nhiều nơi cũng như là.
Tiếp xúc với các cộng đồng, các vị.
Thấy tâm tư nguyện vọng.
Của những cộng đồng nắm giữ di sản.
Hiện nay như thế nào? Tôi thấy này, nhiều khi.
Chúng ta hay thao tác với nhau bằng những thuật ngữ khoa học.
Tức là chúng ta đang áp đặt một cái quan niệm chúng ta.
Nghĩ rằng là cộng đồng cũng hiểu theo cách của chúng ta.
Nhưng mà cái trải nghiệm của tôi ấy, thì nó lại.
Không hoàn toàn đúng như thế. Đối với cộng đồng.
Các tộc người thiểu số.
Thì nhiều khi họ cho rằng đó là những.
Sinh hoạt rất là bình thường của họ thôi. Sinh hoạt.
Hàng ngày truyền từ thế hệ này qua thế hệ khác.
Từ đời này sang đời khác. Nó là.
Những cái gì nó theo thói quen. Họ.
Chỉ biết được cái đó là.
Những tài sản quý hoặc là đặc sắc.
Có giá trị khi mà chúng ta.
Đến sưu tầm. Khi mà chúng ta.
Nói chuyện với họ, quay phim chụp ảnh lấy tư liệu.
Thì họ mới thấy hóa ra là cái này.
Nó quan trọng thật, cái này nó hấp dẫn thật.
Và họ phải giữ. Tư duy của người trong cuộc.
Và người ngoài cuộc nhiều khi nó khác nhau. Có khi.
Là người trong cuộc thì cảm thấy cái đó là bình thường.
Nhưng người ngoài cuộc sẽ đánh giá rất cao.
Và ngược lại, người trong cuộc có thể.
Đánh giá rất cao thì người ngoài cuộc lại không.
Đánh giá cao lắm. Thì câu chuyện ở đây.
Là chúng ta phải có làm sao có những cái bàn bạc.
Có những cái trao đổi, có những thảo luận.
Nhất định để làm sao có cái sự hợp tác.
Có cái sự hiểu giữa hai bên này. Bản thân cộng đồng.
Người ta cũng phải hiểu.
Cái mà họ thực hành bình thường ấy, nó là rất.
Đáng quý. Còn những cái người.
Ngoài cuộc, ngoài cộng đồng ấy.
Thì cũng phải hiểu được cái tâm tư nguyện vọng.
Của những người trong cộng đồng để hiểu được rằng là.
Thực ra thì bản thân cộng đồng họ đánh giá.
Cao những cái gì chứ không phải là như các nhà.
Nghiên cứu hoặc là những nhà quản lý đánh giá.
Về cái hiện tượng đó. Theo quan điểm của phó sư.
Thì chúng ta nên để cộng đồng.
Họ tự bảo tồn những cái di sản của họ.
Một cách tự nhiên, một cách dân dã.
Một cái thói quen, nhưng mà hàng ngày họ đang.
Ứng xử với nó hay là chúng ta truyền cho họ.
Cái sự nhận biết rằng cái di sản.
Họ đáng được bảo tồn. Nó có.
Giá trị trong cộng đồng cũng như giá trị.
Đối với cả xã hội. Chúng ta phải kết hợp cả hai.
Như chúng ta đã cùng nhau bàn bạc ấy.
Thì cộng đồng có những cái sự hiểu biết nhất định của cộng đồng. Họ rất.
Về di sản của họ, nhưng họ có thể lại không hiểu về cái bối cảnh rộng lớn hơn. Một cái di sản ấy, muốn tồn tại.
Được ấy, thì nó phải giải quyết được những cái lợi ích.
Nhất định. Lợi ích này có thể là tinh thần, vật chất.
Trong đó đặc biệt là câu chuyện vật chất ấy.
Là nó cũng có ý nghĩa rất là.
Quan trọng đấy. Chứ chúng ta cứ nghĩ câu chuyện.
Tinh thần không thì cũng không phải. Tất nhiên.
Là tinh thần là mục đích nhưng phải có.
Những cái lợi ích về mặt vật chất để.
Nuôi dưỡng cái mục đích đó. Cái sự tham gia.
Của các nhà quản lý, của các nhà khoa học.
Là làm sao để làm rõ những vấn đề.
Đó cho họ. Ví dụ.
Như là chúng ta.
Tồn và phát huy.
Giá trị của.
Một cái nghi lễ như là xòe thái.
Hạn hay là Mo Mường chẳng hạn.
Hay là bất kỳ một cái gì đó thì chúng ta cũng phải.
Chỉ ra những lợi ích của cộng đồng. Nếu.
Bảo tồn những cái giá trị đó. Ví dụ như là.
Họ có những lợi ích về tinh thần là họ sẽ giữ.
Gìn giữ được những giá trị của cha ông.
Những cái giá trị để tạo ra.
Bản sắc của người Mường, người Thái.
Nhưng nó cũng đem lại những giá trị về.
Về mặt vật chất nếu họ giữ gìn.
Những cái đó.
Khi mà khách du lịch có thể đến.
Hay có thể có.
Những sự đầu tư của nhà nước để cho.
Những cái sinh hoạt đó nó tốt hơn.
Thế thì khi mà các cái lợi ích này nó hài hòa.
Thì mới có thể giữ gìn được.
Các di sản. Như anh Sơn anh vừa nói.
Về cái việc mà phát huy.
Cái giá trị di sản nó đã gói gọn.
Ở đấy rất nhiều các cái ý tứ.
Thứ nhất là ta phải trao quyền cho họ.
Cái quyền tự quyết đối với cái di sản.
Của mình, cái quyền có tiếng nói.
Với di sản của mình và đặc biệt là.
Cái quyền sở hữu đối với di sản của mình.
Và cái rất quan trọng mà anh Sơn cũng đã vừa.
Đề cập đến đó chính là họ phải được hưởng lợi.
Từ cái di sản đó, cái đấy nó thiết thực hơn rất nhiều.
Thì sau khi được có.
Những cái điều kiện tiên quyết như thế rồi.
Thì chúng ta mới giúp họ tăng cường.
Cái nhận thức, bởi vì cái nhận thức.
Nó sẽ dẫn đến cái tư duy thay đổi.
Và hành động thay đổi. Rồi chúng ta cũng phải có.
Một cái thái độ ứng xử với những tư nhân mà họ sở hữu.
Di sản. Bởi chúng ta biết rằng là cái tình trạng.
Mà bảo tồn di sản của cộng đồng.
Nói là cộng đồng thì thôi, chúng ta đã bàn ngay.
Từ đầu cộng đồng là một khái niệm.
Nó rất là mở. Nó có thể là một.
Gia đình, có thể là một dòng họ, có thể là một.
Làng, thậm chí cả một quốc gia dân tộc.
Thế nhưng mà thực sự ai đứng ra bảo quản cái đó?
Thực sự ai trùng tu tôn tạo nó?
Và thực sự ai hàng ngày bảo vệ.
Nó đấy là một điều hết sức quan trọng. Và tôi.
Cho rằng nhà quản lý dù ở cấp nào.
Đi chăng nữa thì theo tôi.
Chúng ta cũng chỉ nên định hướng.
Hướng dẫn giúp họ tăng cường.
Các cái nhận thức mà như anh Sơn anh đã nói.
Hoặc về phía quy mô nhà nước chúng ta nên.
Có những cái hỗ trợ với những cái.
Vùng di sản.
Về những cái cơ sở hạ tầng.
Ví dụ như điện đường trường trạm.
Để họ có thể tự vận hành cái di sản.
Họ. Và khi những cái cơ sở hạ tầng.
Về mặt điện đường trường trạm mà đã.
Có thì nó sẽ.
Không ngăn trở bởi cái.
Thế giới phẳng hiện nay và với cái.
Sự phát triển vũ bão của công nghệ thông tin.
Tự mọi người dân họ.
Cũng sẽ biết PR cái sản phẩm của họ.
Một khi họ thực sự được hưởng lợi.
Từ những cái đó và tôi cho rằng là.
Họ làm cái đó tốt hơn chúng ta.
Tưởng rất là nhiều. Thì đấy cũng là.
Những cái cách mà chúng ta có thể giúp.
Cho các cái cộng đồng mà bảo tồn.
Cái di sản của mình trong cái đời sống xã hội hiện đại.
xin được cảm ơn hai vị khách mời với câu chuyện rất thú vị
Vừa rồi ạ. Thưa quý vị và các bạn.
Với nhận thức di sản văn hóa là đối tượng duy nhất.
Và không thể thay thế nên các cộng đồng.
Dân tộc đều có trách nhiệm bảo vệ và.
Lưu giữ cho tương lai. Ngược lại.
Trong công cuộc bảo vệ này, di sản văn hóa.
Phải được gắn kết với con người và cộng đồng.
Cư dân địa phương với tư cách là.
Chủ thể sáng tạo và chủ thể.
Sở hữu di sản văn hóa đó.
Coi việc đáp ứng nhu cầu sinh hoạt.
Văn hóa lành mạnh của cộng đồng.
Là một tiêu chí hoạt động bền vững.
chương trình góc nhìn văn hóa của chúng tôi xin tạm dừng ở đây
Xin chào và hẹn gặp lại.